Vâng, Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia cũng khuyến nghị trong trường hợp nghi ngờ.
Người dùng có thể truy cập vào danh bạ tín nhiệm tại địa chỉ https://tínhiệmmạng.vn.
Để xác thực số điện thoại đang liên hệ với mình có chính xác hay không.
Đồng thời thì người dùng có thể tra cứu nhận biết nhanh các website uy tín.
Nhận diện được mức độ an toàn thông tin của thiết bị, so sánh và đưa ra quyết định sáng suốt khi tiêu dùng.
Chuyển sang một thông tin khác.
Tổng công ty điện lực miền Trung EVNCPC, đơn vị dự kiến thực hiện giảm giá điện.
Giảm tiền điện đợt 4 cho hơn 741.000 khách hàng tại khu vực miền Trung Tây Nguyên bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Tổng số tiền dự kiến giảm trong đợt này là 90 tỷ đồng.
Cụ thể, trong đợt này, Tổng công ty Điện lực miền Trung sẽ giảm 15 tỷ đồng hỗ trợ các doanh trại quân đội, trường của quân đội.
Cơ sở khác đang được cơ quan nhà nước có thẩm quyền chọn làm địa điểm cách ly y tế tập trung.
Không thu phí hoặc có thu một số khoản chi phí của người phải cách ly với thời gian áp dụng trong 7 tháng.
Từ kỳ hóa đơn tháng 6 đến kỳ hóa đơn tháng 12 năm 2021.
Bên cạnh đó, Tổng công ty Điện lực miền Trung cũng dự kiến giảm 75 tỷ đồng cho khách hàng sử dụng điện mục đích sinh hoạt.
Trong 2 tháng, kỳ hóa đơn tháng 8 và kỳ hóa đơn tháng 9 năm 2023.
Đối tượng được hỗ trợ giảm tiền điện là các khách hàng sử dụng điện cho mục đích sinh hoạt.
Tại các địa phương khu vực miền Trung Tây Nguyên đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tại thời điểm ngày 30 tháng 7 năm 2000.